Tiếp đoàn cấp cao quân đội Hoàng gia Campuchia do Đại tướng Vông Pị Sên, Tổng tư lệnh quân đội Hoàng gia Campuchia dẫn đầu sang thăm chính thức Việt Nam từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 10.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chúc mừng Đại tướng Vông Pị Sên vừa được Quốc vương sắc phong Tổng tư lệnh Quân đội Hoàng gia Campuchia.
Thủ tướng tin tưởng trên cương vị này, Đại tướng tiếp tục quan tâm vun đắp mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa quân đội hai nước nói riêng và quan hệ Việt Nam Campuchia nói chung.
Đại tướng Vông Pị Sen cho biết, đoàn cấp cao quân đội Campuchia thăm Việt Nam lần này nhằm tăng cường quan hệ hợp tác giữa quân đội hai nước.
Qua đó thúc đẩy quan hệ truyền thống hữu nghị Việt Nam Campuchia, không để bất kỳ thế lực nào chia rẽ mối quan hệ như môi với răng giữa Việt Nam và Campuchia.
Đại tướng đã thông báo với Thủ tướng về kết quả hợp tác triển khai hiệu quả các thỏa thuận, chương trình hợp tác giữa quân đội hai nước.
Trong đó nhiều kết quả.
Đã vượt kế hoạch đề ra. Quân đội hai nước đã góp phần thúc đẩy quan hệ gắn bó giữa nhân dân các địa phương vùng biên giới nói riêng và nhân dân hai nước nói chung.
Thúc đẩy hợp tác hiệu quả trong bảo vệ an ninh biên giới, nhất là phòng chống buôn lậu, buôn bán ma túy, buôn bán người, hợp tác tốt trong công tác cứu hộ.
Quân đội hai nước đã phối hợp tốt trong tuần tra chung khu vực biên giới, triển khai các biện pháp góp phần thực hiện tốt nhiệm vụ phân giới cắm mốc biên giới Việt Nam Campuchia.
Tán thành với ý kiến của Đại tướng Vông Pị Sên, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, chủ trương nhất quán của Việt Nam là tiếp tục tăng cường và củng cố bền chặt mối quan hệ hữu nghị truyền thống và sự hợp tác toàn diện Việt Nam Campuchia.
Thủ tướng mong muốn quân đội hai nước thúc đẩy hợp tác đạt kết quả tốt đẹp hơn nữa, đóng góp vào mối quan hệ hai nước.
Đánh giá cao quân đội hai nước thời gian qua đã hợp tác hiệu quả trong các lĩnh vực như đào tạo, bảo đảm an ninh biên giới, nhất là chống buôn lậu, buôn người, cứu hộ cứu nạn.
Thủ tướng đề nghị Bộ Quốc phòng Campuchia tiếp tục phối hợp với phía Việt Nam trong việc tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam hy sinh tại Campuchia.
Thủ tướng đề nghị chính phủ Campuchia tạo điều kiện cho các đơn vị quân đội, biên phòng giáp biên phối hợp với chính quyền địa phương có chung đường biên giới tổ chức các chương trình hợp tác với hình thức khác nhau.
Đẩy mạnh vận động tuyên truyền, phối hợp vận động nhân dân vùng biên chấp hành tốt quy chế quản lý và bảo vệ biên giới chung vì mục đích xây dựng khu vực biên giới hai nước hòa bình, ổn định và phát triển.